Ngoài hình phạt tù, tòa còn tuyên phạt quản chế bị cáo Phương 5 năm, quản chế bị cáo Tâm 3 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù. Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công chuyên án đánh bạc, tổ chức đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề, khởi tố 26 đối tượng, thu giữ nhiều tang vật có liên quan. Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an đã đồng loạt tiến hành bắt giữ 40 đối tượng có liên quan đến đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề do Nguyễn Vũ Lợi, Võ Thị Linh và Từ Thị Nga, chú tỉnh Hà Tĩnh cầm đầu. Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng thu giữ hơn 63 điện thoại di động, 5 ô tô, 17 thẻ ATM, 3 máy tính bảng, 6 sổ ghi chép và trên 610 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tang vật có liên quan.
Theo số liệu thống kê của cơ quan điều tra, mỗi ngày số tiền giao dịch của các đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề này lên đến trên 500 triệu đồng.
Với những tài liệu chứng cứ thu thập được, đến nay, Công an Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can 26 đối tượng về tội đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Công ty.
Tín Đạt do đối tượng Nguyễn Sĩ Dũng, trú tại phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An làm giám đốc, đã lợi dụng vỏ bọc là công ty tài chính.
Thế nhưng thực chất là cho vay lãi nặng với hàng chục văn phòng ở khoảng 30 tỉnh thành phố trên cả nước.
Đường dây cho vay lãi này vừa bị công an Nghệ An triệt xóa.
Công an Nghệ An đã huy động gần 500 cán bộ chiến sĩ tiến hành bắt khám xét đồng loạt tại 51 điểm là văn phòng đại diện công ty tài chính Tân Tín Đạt trên 28 tỉnh thành phố.
Trên khắp cả nước. Lực lượng công an đã bắt giữ 52 đối tượng.
Bước đầu làm rõ số tiền sử dụng để cho vay là hơn 1 tỷ đồng với hơn 10 bị hại.
Mức lãi suất cao nhất là 5 đồng một triệu một ngày, tương đương gần 200% một năm.
Ban tuyên án đã phong tỏa 56 tài khoản liên quan để phục vụ điều tra.
Mua pháo hoa nổ để chơi dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, đối tượng Trần Văn Việt ở huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Tại chỗ, công an huyện Vĩnh Lộc đã thu giữ một thùng các tông.
Bên trong có chứa 15 hộp pháo nổ với tổng trọng lượng là khoảng hơn 20 kg.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Văn Việt khai nhận số pháo hoa nổ trên do Việt mua về.
Để sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
Ngoài số pháo trên, Việt khai nhận còn đang cất giấu 16 hộp pháo hoa nổ khác ở nhà người quen.
Khám xét khẩn cấp nơi cất giấu hàng cấm.
Lực lượng công an đã thu giữ thêm 16 hộp pháo hoa nổ.
Qua kết quả giám định, toàn bộ 31 hộp pháo mà Trần Văn Việt vận chuyển và tàng trữ.
Có tổng trọng lượng hơn 42 kg.
Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay 15 tháng 12 của Bộ Y tế cho biết.
Là trong ngày đã có 2.992 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.822 ca.
Số bệnh nhân tử vong trong 24 giờ qua là 283 ca.
Trong ngày hôm nay có 15.527 ca mắc COVID-19 mới tại 61 tỉnh thành phố.
Còn tại Hà Nội, trong 24 giờ qua ghi nhận 1.357 ca bệnh, trong đó cộng đồng là 611 ca.
Tại khu cách ly là 609, còn khu phong tỏa là 137.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay.
Và được biết kết quả xét nghiệm 3 hành khách từ thành phố Hồ Chí Minh đến Hồng Kông dương tính với chủng Delta.
Chứ không phải biến thể Omicron như thông tin trước đó.
Sở Y tế tp hcm thông tin thêm, cơ quan chức năng Hồng Kông đã giải mã trình tự gen.
Của ba du khách bay từ thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi giải mã, ba du khách mắc biến chủng Delta.
Liên quan đến biến thể Omicron, hiện nay các bộ phận chức năng đã có sự kiểm tra sát sao.
Cũng như là giám sát chặt chẽ đặc biệt đối với đối tượng người nước ngoài nhập cảnh.
Bằng đường hàng không và hàng hải.
Sở Y tế tp Hcm khẳng định tính tới hiện tại, biến thể Omicron chưa xuất hiện tại tp Hcm.
Thưa quý vị, sau nửa năm nghỉ đến trường và học trực tuyến vì dịch Covid-19.
Vào ngày hôm qua, ngày 13 tháng 12, học sinh lớp 9 và lớp 12 ở thành phố Hồ Chí Minh đã đi học trực tiếp.
Lãnh đạo Sở Y tế và Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã dẫn đầu đoàn kiểm.

Đến các trường để thị sát tình hình đi học ngày đầu tiên của học sinh.
Kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch của các nhà trường.
Học sinh vào trường đều được kiểm tra nhiệt độ, khai báo y tế và các trường cơ bản.
Thực hiện đầy đủ yêu cầu về phòng dịch.
Tuy nhiên, dưới góc độ chuyên môn, Sở Y tế đã có thêm một số khuyến cáo đối với các trường.
Bước đầu Sở Y tế thấy đánh giá là các trường đều có sự chuẩn bị khá tốt.
Thực hiện các cái đã được tập huấn các cái bước chuẩn bị, nhất là các cái kiểm tra.
Các em khi vào trường.
Tuy nhiên thì đoàn cũng thấy là khoảng cách ngồi giữa các em gần quá.
Do đoàn góp ý là sau tiết học đầu tiên là phải tách lớp ra ngay.
5K là phải bắt buộc, nhưng mà trong 5K này thì trong cái khi mà các em đi học này.
Thì hai cái cần tuân thủ nghiêm đó là mang khẩu trang và khoảng cách.
Do đó đoàn yêu cầu trường nên bố trí lớp lại cho phù hợp.
Mặc dù tỷ lệ phụ huynh của học sinh lớp 9, 12 thành phố.
Đều đồng thuận cho học sinh đi học rất cao, đạt trên 80.
Nhưng không phải tất cả các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trên địa bàn tp hcm đều tổ chức dạy trực tiếp trong hôm nay.
Như trường hợp các trường ở huyện Củ Chi lùi thời gian cho học sinh lớp 9 và lớp 12.
Đến trường xuống ngày 20 tháng 12, chậm một tuần so với lịch chung của thành phố.
Vì đa số phụ huynh trên địa bàn huyện chưa muốn cho con đến trường trở lại.
Tại buổi thị sát, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Ngành giáo dục đã chuẩn bị rất kỹ cho học sinh lớp 9, lớp 12 tới trường.
Nhưng không phải tất cả học sinh hai khối này đều đi học. Do cái đánh giá mức độ an toàn ở từng khu vực cũng như là được Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Thủ Đức và các quận huyện rà soát đánh giá lại các phương án, cái kế hoạch của nhà trường. Từ vì chúng ta đang tổ chức.
Cho các cái trường thích ứng với lại cái việc mà xử lý các cái tình huống. Cho nên là trong 2 tuần lễ này thì không có đặt nặng vấn đề là triển khai học tập các cái nội dung kiến thức, mà làm cho cái việc mà đi học lại nó trở thành một cái nề nếp để phụ huynh an tâm và học trò đến trường thực sự là an toàn. Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm đã soạn kịch bản với các tình huống.
Khi bùng phát dịch vào trường. Nhưng trong thời gian sắp tới, ngành giáo dục phải chủ động.
Thầy cô dạy trên lớp quan sát và xử lý các tình huống, không gây hoang mang nếu có những ca nghi nhiễm.
Khi có ca nhiễm cần thực hiện theo quy định của ngành y tế và lớp có.
Ca nghi nhiễm sẽ chuyển sang dạy và học trên internet.
Còn đối với khối tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản hướng dẫn tổ chức dạy học.
Đánh giá học sinh tiểu học thực hiện chương trình giáo dục phổ thông ứng phó với dịch COVID-19.
Theo đó, bài kiểm tra định kỳ cuối học kỳ 1 và cuối năm học đối với học sinh lớp 1 và lớp 2.
Được tổ chức bằng hình thức trực tiếp.
Trong trường hợp bất khả kháng tại thời điểm kiểm tra định kỳ.
Học sinh không thể đến trường để làm bài kiểm tra bằng hình thức trực tiếp.
Nhà trường báo cáo phương án, điều kiện tổ chức cho học sinh làm bài kiểm tra định kỳ.
Bằng hình thức trực tuyến về phòng giáo dục và đào tạo để được kiểm tra các điều kiện.
Đảm bảo theo quy định trước khi thực hiện.
Đối với học sinh lớp 3, lớp 4 và lớp 5, bài kiểm tra định kỳ cuối học kỳ 1 và cuối năm học.
Được tổ chức linh hoạt bằng các hình thức trực tiếp, trực tuyến khi đáp ứng đầy đủ các điều kiện.
Theo quy định, phù hợp diễn biến của dịch COVID-19 tại địa phương vào thời điểm tổ chức đánh giá.
Bản tin 113 online.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Sau 3 ngày xét xử và nghị án vào chiều ngày 13 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã tuyên án phạt cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và hai đồng phạm.
Trong vụ mua chế phẩm Redoxi 3C của Cộng hòa Liên bang Đức.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị tuyên phạt 8 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, đồng thời phải bồi thường 25 tỷ đồng cho công ty thoát nước Hà Nội.
Hai đồng phạm với bị cáo Trung trong vụ án này là Nguyễn Trường Giang, nguyên giám đốc công ty Arctic.
Bị tòa tuyên phạt 4 năm 6 tháng tù và Võ Tiến Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty thoát nước Hà Nội.
Bốn năm tù về cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Riêng bị cáo Nguyễn Đức Trung cùng với hình phạt 5 năm tù trước đó, tổng hợp hình phạt chung.
Đối với bị cáo Trung là 13 năm tù.
Tòa tuyên buộc ba bị cáo liên đới bồi thường hơn 36 tỷ đồng cho công ty thoát nước Hà Nội.
Trong đó bị cáo Trung bồi thường 25 tỷ đồng, bị cáo Hùng bồi thường 4 tỷ đồng.
Và bị cáo Giang bồi thường hơn 7 tỷ đồng.
Vì cả tin vào chiêu trò chạy án, lại có thêm nạn nhân tại Bạc Liêu vừa bị lừa mất số tiền lớn.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Huy Toàn, chú tại xã An Trạch A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự giới thiệu mình có khả năng lo lót chạy án cho người đang bị cơ quan cảnh sát điều tra tạm giam.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Trần Huy Toàn yêu cầu gia đình người này đưa tiền.
Để Toàn lo thủ tục. Với thủ đoạn này, từ cuối tháng 5 năm 2020, Trần Huy Toàn đã nhiều lần nhận tiền.
Của nạn nhân với tổng số tiền gần 550 triệu đồng.
Vào ngày mười tháng mười hai, nạn nhân đã đến cơ quan công an để tố giác hành vi lừa đảo của Trần Huy Toàn.
Và vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vừa xảy ra hai trường hợp tử vong nghi do ngộ độc rượu.
Trường hợp thứ nhất tử vong vào ngày 7 tháng 12 là một người đàn ông sinh năm 1977 ở khu 9 phường Bình Hàn.
Trước đó, người này đi ăn và uống rượu tại nhà người thân tại phường Nhị Châu.
Sau khi có dấu hiệu bất thường, nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện 7.
Sau đó chuyển lên bệnh viện Bạch Mai nhưng không qua khỏi.
Kết luận của Bệnh viện Bạch Mai xác nhận bệnh nhân bị ngộ độc methanol. Trường hợp thứ hai tử vong nghi do ngộ độc rượu là một người đàn ông sinh năm 1989 tại khu 1, phường Nguyễn Trãi.
Mẹ của nạn nhân cho biết anh đã đi ăn và uống rượu cùng bạn bè tại Gia Lộc.
Đáng chú ý là cả hai trường hợp tử vong đều uống loại rượu được mua tại cùng một địa chỉ.
Các gia đình có người tử vong nghi do ngộ độc rượu đề nghị các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ.
và xử lý theo quy định.